Theo hãng tin AFP, ngày 19 tháng 12, Tổng thống Vladimir Putin cho biết Nga đang nâng cấp kho vũ khí hạt nhân.
Và giữ cho các lực lượng chiến lược của mình ở mức sẵn sàng cao nhất.
Trong bối cảnh hiện nay phương Tây đang tiến hành một cuộc chiến tranh hỗn hợp chống lại Moscow.
Theo ông Putin, Moscow sẽ tiếp tục chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Và mọi nỗ lực nhằm gây ra một thất bại chiến lược đối với Nga đã sụp đổ.
Hãng tin Reuters cho biết thêm tại cuộc họp nêu trên, ông Putin còn tiết lộ đến cuối năm nay.
Nga sẽ triển khai 15 tổ hợp tên lửa Yaix và phương tiện lượn siêu thanh Avangard.
Cùng ngày, theo báo The Independent, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Liên bang Nga Sergei Shoigu cho biết.
Nước này đã giải khoảng 7.000 km vuông mìn dọc theo tuyến dài 2.000 km ở Ukraine.
Báo trên cũng cho biết là mặc dù không thể được xác minh tính chính xác trong tuyên bố của ông Shoigu.
Nhưng cũng ám chỉ việc Nga sử dụng hiệu quả các bãi mìn để làm chậm đà phản công của Ukraine.